Tòa án Nhân dân thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã tuyên phạt 3 năm tù giam đối với bị cáo Lê Duy Phong.
Nguyên trưởng ban bạn đọc Báo Điện tử Giáo dục Việt Nam.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Tỉnh ủy Yên Bái xem xét kỷ luật theo quy định của điều lệ Đảng.
Đối với ông Vũ Xuân Sáng, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Yên Bái, người bị hại trong vụ án này.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Thì Lê Duy Phong bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản theo điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015.
Với mức án từ 7 đến 15 năm tù.
Tuy nhiên, xem xét các tình tiết giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Duy Phong 3 năm tù giam.
Đối với ông Vũ Xuân Sáng, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Yên Bái, người bị hại trong vụ án này.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Tỉnh ủy Yên Bái xem xét kỷ luật theo quy định của điều lệ Đảng.
Theo quy định, bị cáo Lê Duy Phong, người bị hại và những người có quyền lợi liên quan.
Có quyền kháng cáo trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày tuyên án.